Liên quan đến vụ nổ súng ở thành phố Đà Lạt làm hai cha con bị thương.
Hôm qua, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác định nghi can gây án là Trần Minh Khánh.
Sinh năm 1982, tạm trú tại số 1 đường Hàn Thuyên, cách nhà các nạn nhân khoảng 200 m.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 4 tháng 4, anh Trương Văn An vừa dắt xe máy ra cửa.
Thì bị đạn bắn vào bàn tay.
Ông Trương Công Bình là bố của anh An chạy ra băng vết thương cho con cũng bị trúng đạn.
Ngoài ra, chiếc xe bán tải đỗ sát nhà ông Bình cũng có 6 dấu đạn.
Qua khám nghiệm hiện trường và điều tra, cơ quan công an xác định Trần Minh Khánh là thủ phạm.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận đã mua khẩu súng trên mạng.
Và vô tình bắn trúng vào hai cha con ông Bình.
Bên cạnh đó, Khánh còn có khả năng chế được một số loại súng thể thao.
Và từng bị xử phạt hai lần về hành vi này.
Ngoài ra cơ quan công an cũng thu hồi được tại nhà B13 cạnh nhà ông Bình.
Ba khẩu súng, 169 viên đạn, 58 vỏ đạn và nhiều hung khí khác.
Chủ nhà B13 là Trần Minh Tuấn khai nhận số vũ khí trên là của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Chỉ vì một chút mâu thuẫn trong lúc đùa giỡn mà hai học sinh lớp 11.
Tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã đánh nhau dẫn tới người bị đâm chết.
Kẻ bị bắt giam.
Nạn nhân trong vụ án này là em Ngô Ngọc Hiếu, 19 tuổi.
Người đâm Hiếu tử vong là Trần Quốc Tài, 18 tuổi.
ngụ thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, bạn học cùng trường.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận trước đây giữa Tài và Hiếu xảy ra mâu thuẫn.
Đến ngày 20 tháng 3, cả hai tiếp tục có ẩu đả.
Trên đường về, Tài đã cùng hai người bạn chạy theo chặn xe của Hiếu rồi tiếp tục đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Tài đã lấy dao phòng thân đâm nhiều nhát vào người.
Làm Hiếu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Tài mang cây dao đến cơ quan công an đầu thú.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã bắt tạm giam Trần Quốc Tài vì hành vi giết người.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam giám đốc và ba nhân viên bảo vệ của chi nhánh.
Văn phòng công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là các đối tượng được xác định tham gia vụ nổ súng vào chiều ngày 1 tháng 4.
Tại xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, gây bức xúc và lo lắng cho nhiều người dân địa phương.
Bốn đối tượng bị bắt khẩn cấp gồm Trần Huy Thông, giám đốc chi nhánh văn phòng công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á.
Cùng ba nhân viên gồm Võ Quốc Tuấn, Nguyễn Trung Trực và Nguyễn Văn Ánh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định vào lúc 15 h ngày 1 tháng 4, Phan Văn Ngọc quê tỉnh Nghệ An.
Đến chi nhánh văn phòng công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á Việt Nam ở ấp 2 xã Long Thọ.
Gặp Võ Quốc Tuấn để giải quyết mâu thuẫn.
Ngọc dùng hung khí chém Tuấn. Thế vậy, Trần Huy Thông và Tuấn dùng hai súng công cụ hỗ trợ bắn chỉ Thiên hai phát.
Đồng thời một số nhân viên bảo vệ khác trong đó có Nguyễn Trung Trực và Nguyễn Văn Ánh tham gia đánh trả nhóm của Ngọc.
Quá trình ẩu đả đã khiến Nguyễn Hữu Nghĩa, nhân viên công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á bị chém gây thương tích phải nhập viện.
Phan Văn Ngọc bị nhóm của Thông bắn một phát vào cánh tay trái gây thương tích.
Ngày 6 tháng 4, Ngọc đến công an huyện Nhân Trạch đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Lợi dụng đêm tối, năm đối tượng bịt mặt xông vào nhà một hộ dân sống ngoài đồng vắng ở kênh Mồ Côi.
Ấp Trường An, xã Định An, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang, dùng hung khí khống chế chủ nhà, cướp đi nhiều tiền và vàng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an huyện Gò Quao phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra truy xét.
Qua hơn 6 tuần gây án thì hai trong số 5 tên cướp táo tợn đã bị bắt giữ.
Vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 1, bà Bô ở ấp Trường An, xã Định Hòa, huyện Gò Quao đang ở nhà xem TV.
Thì bị một nhóm đối tượng xông vào khống chế, lấy dao đe dọa và yêu cầu đưa tiền vàng cho chúng.
Hoảng sợ, bà đành mở chiếc tủ áo cho bọn chúng lấy đi 10 triệu đồng.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng này quay sang kết sắt bên cạnh, ép bà Bô lấy chìa khóa mở tủ để chúng lấy tiền và vàng.
Nó lấy đồ rồi cái nó ra khỏi cửa, nó đẩy tôi lại, nó khống chế lần nữa. Rồi tôi.
Tôi sợ quá, tại vì tôi xem trong tivi rồi đó, tôi nói là sợ mà nó lấy đồ rồi nó giết mình nữa đó.
Đưa dao kè cổ rồi nói với nó rồi lại nó đừng làm gì tôi không nói gì, tôi không la đâu.
Rồi bắt đầu nó cho tôi cái nó khóa cửa lại.
Sau khi lấy được số tiền 20 triệu đồng, 1,5 lượng vàng 24K, 1,8 lượng vàng 18K, năm tên cướp dùng dây trói bà Bô và ông Sơn là chồng của bà lại.
Rồi nhanh chóng xuống chiếc thuyền đậu dưới sông chạy thoát.
Tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an huyện Gò Quao và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang cử trinh sát, điều tra viên có mặt tại hiện trường để xác minh, truy bắt đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt giữ Danh Điều và Trần Lợi cùng chú tại xã Định An, huyện Gò Quao.
Tại cơ quan công an, Lợi và Điều đã thừa nhận vào đêm ngày 31 tháng 1, cả hai cùng với ba đối tượng khác là Danh Điều, Danh Hoài Hận và Danh Xanh cùng ngụ tại huyện Gò Cao hiện đang bỏ trốn, rủ nhau đến nhà của bà Bô để cướp tài sản.
Sau khi gây án thì Danh Màu và Danh Điều là người mang số tài sản, mang số vàng đó đi tiêu thụ ở chợ Giồng Riềng.
Là ở bên thành phố Vị Thanh. Thì đến thì thời điểm này thì ba đối tượng đã bỏ trốn là Danh Màu, Danh Xanh và Danh Hoài Hạnh. Thì cũng nhân đây thì phòng cảnh sát hình
Sự sẽ kêu gọi danh Màu, danh Xanh cũng như danh Hoài Hận đến cơ quan công an đầu thú, trình diện để hưởng được.
Sự khoan hồng của nhà nước. 250 triệu đồng là số tiền mà đối tượng Hồ Xuân Huy, 24 tuổi, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra giá với bị hại để có một suất làm việc trong ngành công an.
Với hành vi này, Huy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 1 năm 2017, Hồ Xuân Huy tung tin với bị hại mình có nhiều mối quan hệ có thể chạy việc vào ngành công an với mức giá 250 triệu đồng.
Quá tin lời hứa hẹn sau 2 tháng sẽ có việc làm, bị hại đã đưa cho Huy đủ số tiền nói trên để chạy việc.
Tuy nhiên, Huy đã dùng toàn bộ số tiền vào việc chi tiêu cá nhân.
Ngoài ra, qua điều tra mở rộng, cơ quan công an còn phát hiện Huy liên quan đến một vụ lừa đảo trong việc mua bán xe ô tô khi giao bán cùng một chiếc xe cho nhiều bị hại và chiếm đoạt số tiền cọc của họ hàng chục triệu đồng.
Mới đây, thông tin hai cháu nhỏ ở tỉnh Đắk Lắk bị dụ dỗ đưa vào thành phố Hồ Chí Minh làm thuê cực nhọc trong một xưởng may đã xuất hiện nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sau khi bị ngược đãi thì hai cháu đã bỏ trốn lang thang, vạ vật ngoài đường và được công an xác minh đưa về lại quê nhà.
Vậy vì sao lại xảy ra câu chuyện xót xa này? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Sau khi hai cháu bé được đưa trở về, chúng tôi đã đến nhà hai cháu để tìm hiểu.
Đây là gia đình anh Sùng Văn Khải và chị Hoàng Thị Tống ở thôn Ea Lang, xã Cư Pui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh chị có 7 người con nheo nhóc.
Do cái nghèo đeo bám quanh năm nên đến ngày 1 tháng 3 năm 2018, khi nghe một người quen tên Thắng giới thiệu xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Làm cho xưởng may sẽ nhận mức lương 13 triệu đồng một năm và được cho thêm 2 triệu về ăn Tết.
Nên gia đình đã cho con trai mình là Sùng Văn Sinh.
12 tuổi nghỉ học để đi làm thuê. Khi đi còn có thêm cháu Thảo Văn Dơ, 12 tuổi ở cùng thôn.
Đầu tiên là Thắng về Thắng hỏi là đứa sinh này không học nữa thì có cho đi làm thuê hay không.
Thì bố mẹ mới bảo là nó nghỉ học rồi thì cứ cho nó đi làm đi.
Thì cuối cùng nó tưởng là công ty là có chính quyền quản lý thì lại nó mới cho đi. Cho nó một.
Sau đó, người quen tên Thắng đưa hai cháu Sinh và Dơ đi đón xe khách đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, cả hai cháu được đưa vào làm việc cho một xưởng may mặc của một người tên Tuấn.
Mỗi ngày, hai cháu phụ việc cho cơ sở này từ 7 giờ sáng đến khoảng 11, 12 giờ đêm mới được đi ngủ.
Công việc phụ may kéo dài hơn 10 tiếng đồng hồ mỗi ngày đã quá sức với một đứa trẻ.
Nên được ít hôm thì Sinh và Dơ mệt mỏi, xin chủ cho đi ngủ sớm.
Nhưng không được chủ cơ sở may đồng ý.
Theo hai cháu kể lại, chủ cơ sở này còn bắt hai.

Vì không rửa nên ông Tuấn đã đánh đập và lấy dao kề vào cổ hai cháu.
Đến 7 giờ tối ngày 1 tháng 4, được ông Tuấn cho đi chơi.
Nên Sinh và Dơ đã cùng nhau bỏ trốn và gặp được lực lượng dân phòng cùng công an xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh giải cứu.
Khi cháu ở chú Cả thì chú Tuấn đến thì chú Tuấn bảo là đi về nhà chú Tuấn.
Nhưng mà chúng em xử lên.
Chú em bảo là không đi.
Nhưng mà chú Tuấn mới bảo đi.
nhưng mà chú tuấn không đi
Cho chạy ở kia mà chúng có ăn.
Nói chung là con ăn mấy thứ.
Người không cho đi.
Với chú Tuấn nữa.
Trong thôn Ia Lang này, mấy năm qua, ngoài hai cháu trên, còn 13 cháu khác từ 12 đến 16 tuổi cũng đã bỏ học.
Bị đưa vào thành phố Hồ Chí Minh làm thuê tại các cơ sở xí nghiệp tư nhân.
Muốn giải quyết triệt để cái vấn đề này thì cần có cái sự vào cuộc quyết liệt của ngành lao động thương binh xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp chặt chẽ với ngành lao động.
Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là cái ngành công an của hai địa phương.
Để làm sao chúng ta có cái chế tài xử lý những cái cơ sở, những cái doanh nghiệp mà hiện nay đang sử dụng, tuyển dụng lao động trẻ em.
Đặc biệt là cái trẻ em của đồng bào dân tộc thiểu số.
Lợi dụng cái vấn đề người ta thiếu hiểu biết, kinh tế khó khăn để rồi bóc lột cái sức lao động của trẻ em.
Không chỉ ở địa bàn xã Cư Pui của huyện Crong Bông.
Mà những năm trước tại nhiều thôn khác ở hai.
Huyện Crong Năng và Ea Kar của tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đã xảy ra tình trạng nhiều trẻ em đồng bào dân tộc thiểu số bỏ học đi làm thuê ở các tỉnh xa.
Và có những cháu đi làm được vài tháng đã phải gọi điện về nhà cầu cứu gia đình.
Vì làm việc quá sức mà không được trả lương như hứa hẹn ban đầu.
Thậm chí là bị chủ cơ sở đối xử tệ bạc, đánh đập.
Thực tế này đòi hỏi chính quyền, các ban ngành đoàn thể ở những thôn buôn xã, vùng sâu vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số cần tăng cường nắm tình hình, quản lý và có biện pháp tuyên truyền, ngăn ngừa.
Để làm giảm tình trạng trẻ em bỏ học đi làm thuê xa hoặc bị bóc lột sức lao động sớm.

Chương trình An ninh 24 giờ vào.
hai mươi bốn honda airplane vui phơi phới
Nay. Còn bây giờ xin được mời.
Chị Minh Hương và anh Anh Vũ tiếp tục chương trình.
An ninh toàn cảnh. Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những tin tức chị đã cung cấp.
Hòa Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thế Hiệp sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số nhà 50 ngõ 100.
Đường Hào Nam, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Cao 1m69, sống mũi khum, dái tai trúc, nếp tai dưới rô và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Bùi Sơn Tùng sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xóm Lũng Hang.
Xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cao 1m71, khuôn mặt vuông, sống mũi thẳng, nếp tai dưới thụt và có sẹo thẳng 1 cm.
Cách 1 cm dưới trước lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truyền áo tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.